Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có cuộc hội kiến với ngài Hassan Rouhani.
Thay mặt Chính phủ và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng ngài Tổng thống Hassan Rouhani.
Và đoàn cấp cao Iran thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Nhắc lại ấn tượng trong chuyến thăm Iran tháng 10 năm 2014, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng cảm ơn tấm lòng hiếu khách.
Và tình cảm tốt đẹp mà các nhà lãnh đạo và nhân dân Iran dành cho Việt Nam.
Nhấn mạnh đến tiềm năng xuất khẩu gạo lâu dài của Việt Nam, Thủ tướng đề nghị nâng hợp tác thương mại gạo lên cấp chính phủ để ổn định lâu dài.
Thủ tướng cũng tán thành việc Iran phối hợp với tỉnh Cần Thơ triển khai dự án trồng thử nghiệm giống lúa hạt dài của Iran tại Việt Nam để xuất sang thị trường Iran.
Mong muốn hai bên tích cực hợp tác công nghệ thông tin và viễn thông, phấn đấu đưa lĩnh vực này thành khâu đột phá trong hợp tác song phương.
Thủ tướng cũng đề nghị chính phủ Iran tạo điều kiện cho các doanh nghiệp viễn thông Việt Nam hoạt động tại Iran.
Đồng thời đề nghị chính phủ Iran tiếp tục hỗ trợ Tập đoàn Dầu khí Việt Nam trong quá trình tái khởi động dự án thăm dò dầu khí tại Lô Đa Nan.
Tổng thống Hassan Rouhani cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp, bày tỏ vinh dự và vui mừng là khách mời của chính phủ và nhân dân Việt Nam, một đất nước anh dũng kiên cường, bất khuất và tươi đẹp.
Tổng thống Hassan Rouhani khẳng định.
Chuyến thăm Việt Nam lần này nhằm thể hiện ý chí chính trị cấp cao của Iran trong việc thúc đẩy quan hệ với Việt Nam.
Iran mong muốn hợp tác với Việt Nam hiện thực hóa các thỏa thuận của Ủy ban Liên chính phủ hai nước.
Tổng thống Iran cũng nhất trí với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa để doanh nghiệp hai nước tăng cường hợp tác, cũng như hợp tác đầu tư ở nước thứ ba.
Ngài Tổng thống mong muốn hai bên xúc tiến đàm phán để tiến tới ký kết hiệp định thương mại tự do song phương.
Nhằm mở ra nhiều cơ hội mới phát triển toàn diện quan hệ hai nước.
Tổng thống Hassan Rouhani cũng đề xuất với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về việc thành lập một đường vận tải biển để nâng cao hợp tác thương mại song phương.